Các bác sĩ khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai vừa mổ lấy khối u nang buồng trứng nặng hơn 10 kg cho một cô gái 19 tuổi.
Bệnh nhân là NTV, ngụ tại huyện Định Quán, Đồng Nai, nhập viện bụng to như người mang thai, sắp sinh.
Theo người nhà bệnh nhân, khối u này bắt đầu to dần và phát triển cách đây một năm, nhưng do gia đình khó khăn nên không đưa đi thăm khám.
Đến nay khối u quá lớn, V bắt đầu gặp khó khăn trong sinh hoạt, gia đình mới đưa đi mổ.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Mạnh Hoan, trưởng khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết, may mắn đây là khối u dạng dịch.
Chủ yếu chứa nước nên ít gây chèn ép các bộ phận khác trong ổ bụng.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ đánh giá đây là khối u lành tính nhưng do quá lớn nên phải mổ hở để hút hết dịch bên trong rồi mới lấy phần vỏ khối u ra ngoài.
Tuy nhiên, do bệnh nhân còn trẻ, chưa lập gia đình nên các bác sĩ phải cố gắng bảo tồn một buồng trứng và tử cung để bệnh nhân có thể sinh con sau này.
U nang buồng trứng là một trong những bệnh lý phụ khoa thường gặp ở phụ nữ, có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi, từ bé gái đến tuổi mãn kinh, từ người bình thường đến phụ nữ mang thai đều có thể bị u buồng trứng.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ u nang buồng trứng như thai kỳ, một số trường hợp ghi nhận u nang có thể hình thành khi rụng trứng tồn tại trên buồng trứng trong suốt thai kỳ.
Lạc nội mạc tử cung, các tế bào nội mạc tử cung phát triển bên ngoài tử cung, một số mô có thể gắn ở buồng trứng.
Nhiễm trùng vùng chậu, khi nhiễm trùng lan đến buồng trứng có thể hình thành u nang. Trường hợp đã từng xuất hiện u nang trước đó, người bệnh có thể tái phát lại.
Tiền sử gia đình có mẹ hoặc chị gái bị u buồng trứng.
U nang buồng trứng đa số xuất hiện và diễn tiến âm thầm, không có triệu chứng. Hầu hết các trường hợp được phát hiện khi khám phụ khoa định kỳ hay khi siêu âm kiểm tra sức khỏe.
Các triệu chứng có thể có khi u đã lớn, như đau ở vùng chậu, vùng thắt lưng. Đây là triệu chứng phổ biến, người bệnh gặp những cơn đau âm ỉ quanh vùng bụng dưới.
Vùng thắt lưng do các khối u chèn ép các cơ quan hoặc dây thần kinh chạy dọc ở vùng sau xương chậu, gây cảm giác khó chịu do khối u to, chèn ép các cơ quan lân cận gây tiểu khó, táo bón.
Đau khi quan hệ tình dục, nếu cảm thấy đau ở một bên so với bên còn lại, có thể đây là triệu chứng của u buồng trứng.
Một số trường hợp khối u phát triển lớn dần, nằm ngay vị trí gần cổ tử cung gây đau khi quan hệ tình dục.
Kinh nguyệt thất thường, rối loạn kinh nguyệt ở nữ giới là một trong những dấu hiệu liên quan đến bệnh lý phụ khoa, trong đó có u buồng trứng.
Bác sĩ cũng khuyến cáo, hiện nay người trẻ mắc u buồng trứng khá nhiều, do đó cần phải được thăm khám phụ khoa ở cả những bé gái trong độ tuổi vị thành niên, thanh niên dù.